Liên quan đến vụ cháy quán karaoke làm cho 32 người chết, sau khi xem xét hồ sơ điều tra.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bình Dương đã trả hồ sơ, yêu cầu điều tra bổ sung một số nội dung đối với vụ án này.
Cơ quan điều tra đã hoàn tất kết luận điều tra, đề nghị truy tố 3 bị can.
Tuy nhiên, sau khi xem xét hồ sơ điều tra, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bình Dương đã trả hồ sơ.
Yêu cầu điều tra bổ sung một số nội dung đối với vụ án này.
Quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bình Dương khởi tố 3 bị can.
Gồm chủ quán karaoke An Phú là Lê Anh Xuân, 42 tuổi, ngụ thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Bị khởi tố điều tra về tội vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy.
Nguyễn Duy Linh, Nguyễn Văn Võ bị khởi tố điều tra về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.